Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức buổi xin lỗi và cải chính công khai đối với bà Huỳnh Ngọc Bích.
Giám đốc Hợp tác xã Thủ công Mỹ nghệ Ngọc Bích bị oan sai.
Tháng 5 năm 2010, bà Bích bị công an tỉnh Sóc Trăng khởi tố về hành vi tham mô tài sản.
Trong vụ án xảy ra tại Trung tâm Khuyến công tỉnh Sóc Trăng.
Tại phiên tòa sơ thẩm lần thứ ba ngày 28 tháng 5 năm hai nghìn.
Hội đồng xét xử trả hồ sơ điều tra lại để làm rõ nhiều vấn đề.
Sau khi tiến hành điều tra, xét thấy hành vi của bà Bích không cấu thành tội phạm.
Nên ngày 3 tháng 7 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định đình chỉ điều tra đối với bà Bích.
Bà Bích đã chấp nhận lời xin lỗi của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Và không đưa ra yêu cầu bồi thường.